Sáng nay 27 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự phiên khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Phú Thọ lần thứ 19.
Nhậm ký 2020-2025 với chủ đề Xây dựng Phú Thọ là tỉnh phát triển hàng đầu của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng nhấn mạnh Phú Thọ có thể trở thành trung tâm công nghiệp hiện đại của phía Bắc vào năm 2035 hay không?
Phụ thuộc rất lớn vào việc đặt nền móng chiến lược và hành động mạnh mẽ của chúng ta trong nhiệm kỳ tới.
Đánh giá công tác chuẩn bị tổ chức đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ấn tượng các kết quả mà Phú Thọ đạt được trong nhiệm kỳ.
Tuy nhiên, Phú Thọ vẫn chưa cân đối được thu chi ngân sách, cơ cấu kinh tế chuyển dịch chậm.
Chất lượng của từng lĩnh vực còn hạn chế như sản xuất nông nghiệp quy mô nhỏ, trình độ còn thấp, thiếu sự liên kết.
Cơ chế khuyến khích phát triển du lịch chưa rõ nét, các sản phẩm du lịch chưa phong phú.
Đa dạng, du lịch cộng đồng còn manh mún.
Nhiều danh lam thắng cảnh chưa được khai thác hết tiềm năng như vườn quốc gia Sơn Sơn, đầm Âu Châu, Âu Dời, Suối Tiên, v.v.
Nguồn nhân lực, tỉnh vẫn còn thiếu nhân lực chất lượng cao ở nhiều lĩnh vực, ngành nghề mũi nhọn.
Đội ngũ công chức của tỉnh vẫn còn trên 38% chỉ có trình độ cao đẳng và sơ cấp.
Đội ngũ cán bộ dám nghĩ, dám làm, biết làm và có sản phẩm cụ thể là một vấn đề của Phú Thọ.
Công tác xúc tiến thu hút đầu tư chưa thu hút được nhiều nhà đầu tư.
Có năng lực trong số 7 khu công nghiệp đã được quy hoạch.
Chỉ có 4 khu công nghiệp đi vào hoạt động, 3 khu công nghiệp còn lại chưa hoạt động được.
Thủ tướng chỉ rõ hiệu quả cải cách hành chính chưa thực sự đáp ứng yêu cầu.
Tình hình an ninh trật tự còn tiềm ẩn những yếu tố phức tạp.
Công tác xây dựng Đảng, phát triển đảng viên ở doanh nghiệp còn chậm.
Công tác phối hợp kiểm tra giám sát hiệu quả chưa cao.
Đời sống của một số bộ phận nhân dân còn khó khăn.
Vai trò của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội ở địa phương hiệu quả chưa cao.
Thủ tướng chỉ rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế đó là vì chưa có những dự án có giá trị gia tăng cao, chưa có dự án động lực. Một câu hỏi đặt ra, Phú Thọ có thể trở thành trung tâm công nghiệp hiện đại của phía Bắc đến năm 2035 hay không? Phụ thuộc rất lớn vào việc đặt nền móng, chiến lược và hành động mạnh mẽ của.